Khánh Hòa vừa phối hợp triệt phá, bắt giữ một nhóm tội phạm nguy hiểm, thu giữ nhiều súng đạn, ma túy và xe máy không rõ nguồn gốc xuất xứ. Ngày 26 tháng 3, qua truy xét nóng một vụ trộm cắp xe máy xảy ra ở phường Lộc Thọ, tổ công tác tiến hành kiểm tra một căn nhà ở phường Ngọc Hiệp do Nguyễn Hoàng Khánh làm chủ. Khi phát hiện lực lượng công an, Khánh đã rút súng bắn hai phát về phía tổ công tác rồi bỏ chạy.
Một đối tượng khác là Nguyễn Văn Phương dùng đá ném làm bị thương một người.
Lực lượng công an đã khống chế Phương cùng 9 đối tượng khác đang ở trong nhà.
Phát hiện tạm giữ nhiều xe máy không rõ nguồn gốc, hai túi ni lông có chứa chất nghi là ma túy.
Cùng một số vỏ đạn và nhiều tăng vật liên quan.
Đối tượng Khánh sau khi chạy trốn đã bị tổ trinh sát bắt giữ.
Khám xét trong người Khánh, lực lượng công an thu giữ 3 khẩu súng các loại.
Bên trong đều có đạn và một dao bấm.
Từ lời khai ban đầu của đối tượng, chiều ngày 27 tháng 3.
Lực lượng công an tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng Vương Quốc Thành.
Tại một khách sạn ở phường Vĩnh Thọ.
Tại đây, cơ quan công an tiếp tục thu giữ 4 khẩu súng các loại.
Nhiều bịch có chứa chất nghi là ma túy, đạn các loại, một xe máy không rõ biển số.
Đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận hành vi mua bán xe máy trộm cắp.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Là đối tượng cộm cán hình sự.
Thủ đoạn vô cùng ranh mãnh, đối tượng Lê Tiến Tịnh, trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Thường xuyên thay đổi lộ trình và phương tiện di chuyển, hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Thế nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ được Tịnh khi đối tượng đang vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Tối ngày 27 tháng 3, lực lượng công an phát hiện Lê Tiến Tịnh đang di chuyển.
Tại xã Nghĩa Thuận, thị xã Thái Hòa.
Tổ công tác lập tức tiến hành vây bắt, thu giữ trong túi đối tượng 2 kg ma túy đá và kìm trích điện.
Lúc này, Tịch liên tục hô hoán và chống cự quyết liệt nhưng đã bị tổ công tác khống chế.
Tại cơ quan điều tra, Tịnh khai nhận nghiện ma túy, thường xuyên mua hàng tại huyện Diễn Châu và Quế Phong.
Khám xét khẩn cấp nhà riêng của Tịnh, ban chuyên án thu giữ được 4 gói ma túy đá và một cân tiểu ly.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, tại tỉnh Phú Yên, Công an huyện Sơn Hòa cho biết vừa bắt giữ đối tượng là Nguyễn Thành Đạt.
Trú tại xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Đạt đến cổng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các chủ ATM trên địa bàn huyện theo dõi, chờ xem ai rút tiền sơ hở thì chiếm đoạt tài sản.
Sau khi phát hiện chị Phạm Thị Lệ Ái đứng bên đường mang theo ví, lợi dụng sơ hở.
Đạt áp sát giật chiếc ví rồi tăng ga tẩu thoát.
Được biết, đối tượng Nguyễn Thành Đạt từng nghiện ma túy và hiện đang trong thời gian chờ thi hành án phạt 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến sự việc trên mạng xã hội lan truyền một đoạn video clip Ngô Bá Khá.
Sinh năm 1993, có biệt danh là Khá Bảnh, đập phá đốt xe.
Công an tỉnh Bắc Ninh thông tin cho biết hiện đang điều tra làm rõ và bước đầu đã tiến hành triệu tập đối tượng Khá Bảnh.
Đồng chí Nguyễn Khắc Tuấn, Phó trưởng Công an xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh xác nhận.
Sáng ngày 29 tháng 3, cán bộ của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh đã về địa phương tìm Ngô Bá Khá.
Sau sự việc thanh niên này đốt xe máy tay ga rồi quay clip tung lên YouTube.
Trong khi đó, lãnh đạo công an thị xã Từ Sơn sau khi theo dõi đoạn clip nói trên cũng cho biết sẽ chỉ đạo cán bộ vào cuộc xác minh.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip của Khá Bảnh. Trong đoạn clip này, Ngô Bá Khá than phiền xe máy tốn xăng và mang xe ra đập đốt.
Đáng chú ý là sau đó xuất hiện một đoạn quảng cáo khá bảnh ngồi trên xe đạp điện.
Thông tin liên quan đến vụ việc một học sinh lớp 9A trường Trung học cơ sở Phù Ủng của Hưng Yên đã bị một nhóm nữ sinh cùng lớp đánh hội đồng.
Ông Nguyễn Văn Phê, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hưng Yên cho biết đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Nhữ Mạnh Phong.
Hiệu trưởng nhà trường và nghỉ công tác chủ nhiệm đối với giáo viên chủ nhiệm lớp 9A để xác minh, điều tra.
ngoài ra nhóm học sinh đánh bạn cũng đang bị đình chỉ công tác
Nhóm học sinh đánh bạn cũng đang bị đình chỉ học tập để cơ quan công an phỏng vấn điều tra.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, thông tin từ trường Trung học cơ sở Phú Ủng, huyện Ân Thi xác nhận.
Tại trường vừa xảy ra sự việc có một nhóm 5 học sinh lớp 9 tham gia đánh bạn ngay tại lớp học, làm em này phải nhập viện.
Được biết nữ sinh này trước đó đã bị nhóm nữ sinh cùng lớp đánh hội đồng.
Điều đáng nói là sự việc xảy ra ngay trên lớp học và diễn ra trong một thời gian dài mà không có sự can ngăn của các bạn cùng lớp và giáo viên.
Sau trận mưa rông kèm theo lốc xoáy.
Làm 150 căn nhà bị đổ và tốc mái xảy ra xã Châu Bính, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Ngày hôm nay, chính quyền và người dân đang khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Trận lốc xoáy đã cuốn theo các mái và làm sập nhà của người dân.
Nhiều bản ở các xã như Châu Tiến, Châu Thuận, xã Châu Bính bị lốc xoáy quét qua khiến thiệt hại nặng nề.
Theo thống kê, trận lốc xoáy đã làm 150 căn nhà bị đổ và tốc mái, trong đó có 8 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi cơn lốc đi qua, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng phương tiện tại chỗ giúp người dân.
Ban chỉ huy quân sự huyện Quỳ Châu cũng đã cử 20 cán bộ cùng 60 dân quân tự vệ của ba xã.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương nhanh chóng xuống thăm hỏi, động viên.
Giúp sửa chữa nhà cửa cho các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.